Thưa quý vị, hôm nay 30 tháng 5, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Công Minh và Võ Gia Quyến để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Công an huyện Tân Phú xác định Trần Công Minh và Võ Gia Quyến đã dựng lên màn kịch.
Giả Minh đang bị bắt cóc, đánh đập và yêu cầu bà Chế Thị Ti, 56 tuổi, là mẹ của Minh.
Mang số tiền 230 triệu đồng để chuộc Minh về.
Lo sợ đến tính mạng của con, bà Ti đã mang 5 triệu đồng chuyển vào tài khoản của Quyến.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an huyện Tân Phú.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra.
Đến ngày 20 tháng 5, lực lượng công an đã bắt Minh và Quyến tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do ăn chơi nợ nần nên Minh chủ mưu dựng lên kịch bản để tống tiền mẹ ruột.